Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân.
Trong chương trình hôm nay, sau mục điểm đơn thư là mục bạn hỏi luật sư trả lời.
Tiếp theo là mục ống kính công dân.
Đây là tiểu mục mở tiếp nhận và phản ánh các clip mà khán giả gửi về hộp thư truyền hình nhân dân.
Sau khi phát sóng, chúng tôi đề nghị cơ quan chức năng tại nơi ghi hình clip.
Kiểm tra và có phản hồi về Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin của quý vị khán giả xin gửi về địa chỉ.
Chuyên mục Hộp thư Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
hoặc thông tin nóng qua số điện thoại hai mươi bốn ba nghìn bảy trăm năm mươi sáu bảy trăm năm mươi sáu chín trăm bốn mươi sáu bốn trăm linh một sáu trăm sáu mươi một
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân.
Đã nhận được 16 đơn thư của bạn đọc.
Và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng.
An sinh xã hội và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Bùi Tiến Lợi, tỉnh Bình Dương, Nguyễn Đức Tấn, tỉnh Gia Lai.
Cán bộ công nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nước sạch Hà Nội.
Có đơn thư về lĩnh vực nội chính.
Khán giả Vũ Đình Lập, thành phố Hải Phòng, Nguyễn Văn Ngàn, tỉnh Thái Bình.
Phạm Văn Thái, tỉnh Vĩnh Phúc, Đặng Thị Vân, tỉnh Quảng Ngãi.
Nhân dân thôn Trại, xã Lương Tài, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Có đơn thư về lĩnh vực đất đai xây dựng.
Cán bộ công nhân viên Trung tâm cai nghiện ma túy và chăm sóc đối tượng xã hội.
Tỉnh Thái Bình có đơn thư về lĩnh vực an sinh xã hội.
Trong tuần đã có 9 công văn trả lời của cơ quan chức năng là.
Tòa án Nhân dân huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, huyện ủy Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Tuyên Quang, Ủy ban nhân dân quận 4, thành phố Hồ Chí Minh, Viện kiểm sát nhân dân tối cao, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa, Tỉnh ủy Quảng Ninh, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Sở Xây dựng tỉnh Quảng Ninh.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân.
Rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành.
Các cơ quan đơn vị tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay.
Chúng tôi mời luật sư Chu Đông, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Cùng tham gia chương trình để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư Chu Đông, cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Chào Diệp Vân, xin chào khán giả truyền hình.
Thưa luật sư, ông Đàm Vĩnh Hoàng ở tỉnh Bắc Kạn tham gia nghĩa vụ quân sự.
Từ tháng 2 năm 1998 đến hết tháng 1 năm 2001 được xuất ngũ.
Trước khi tham gia nghĩa vụ quân sự, ông Hoàng chưa tham gia đóng bảo hiểm xã hội.
Hiện ông đang đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Ông Hoàng hỏi, 3 năm tham gia nghĩa vụ quân sự, ông có được tính thời gian tham gia bảo hiểm xã hội không?
Nếu được thì ông phải làm các thủ tục gì, liên hệ cơ quan nào để được cộng nối thời gian công tác?
Theo nội dung câu hỏi, trường hợp của ông tham gia nghĩa vụ quân sự.
Từ tháng 2 năm 1998 đến tháng 1 năm 2001 được xuất ngũ, thuộc diện hưởng sinh hoạt phí.
Là đối tượng áp dụng hai chế độ bảo hiểm xã hội.
Trợ cấp tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp, tử tuất.
Bản thân không phải đóng bảo hiểm xã hội theo quy định tại khoản 2, điều 3 Điều lệ Bảo hiểm xã hội.
Đối với sĩ quan, quân nhân chuyên nghiệp, hạ sĩ quan, binh sĩ, quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Ban hành kèm theo Nghị định số 45 ngày 15 tháng 7 năm 1995 của Chính phủ.
Vì vậy, thời gian tham gia nghĩa vụ quân sự nói trên.
Ông không được cộng nối thời gian công tác đóng bảo hiểm xã hội sau này để tính hưởng bảo hiểm xã hội.
Ông Võ Trọng Nghĩa sống tại.
Phố Hồ Chí Minh mới tốt nghiệp đại học, đang trong độ tuổi đi nghĩa vụ quân sự theo quy định của pháp luật.
Mẹ ông là thương binh hạng hai.
Ông Nghĩa có làm đơn gửi Ban Chỉ huy quân sự xã thì không được duyệt và được yêu cầu tham gia các đợt xét tuyển.
Theo trả lời của Ban Chỉ huy quân sự xã, con thương binh hạng 2 chỉ được miễn nghĩa vụ quân sự khi chỉ có con trai duy nhất.
Ông Nghĩa hỏi, ban chỉ huy quân sự xã trả lời như vậy là có đúng không?
Đối với con thương binh hạng 2 được miễn gọi nhập ngũ thời bình theo quy định tại điểm C khoản 2 điều 41 Luật Nghĩa vụ quân sự năm 2015 và tại khoản 2 điều 5 Thông tư số 148 ngày 4 tháng 10 năm 2018 của Bộ Quốc phòng quy định tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ như sau.
Con thương binh hạng 2.
Con thương binh suy giảm khả năng lao động từ 81% trở lên.
Con của người nhiễm chất độc da cam suy giảm khả.
một con của người nhiễm chất độc da cam suy giảm
Quy định của pháp luật hiện hành. Thưa luật sư, ông Hà Dũng ở tỉnh Hà Giang tham khảo điểm A khoản 2 điều 1 quyết định số 142 năm 2018 QĐ-TTg quy định đối tượng không áp dụng chính sách là người đang hưởng chế độ hưu trí, mất sức lao động hoặc chế độ bệnh binh hàng tháng.
Ông hỏi, người hưởng chế độ hàng tháng như thương binh thì có được áp dụng.
Câu hỏi của ông Dũng được quy định tại Quyết định số 142/2008 QĐ-TTg và các văn bản hướng dẫn thực hiện chế độ đối với quân nhân tham gia kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Nhập ngũ từ ngày 30 tháng 4 năm 1975 trở về trước.
Đã phục viên, xuất ngũ về địa phương, hiện không thuộc diện hưởng chế độ hưu trí, chế độ mất sức lao động hoặc chế độ bệnh binh hàng tháng thuộc đối tượng áp dụng thực hiện chính sách.
Như vậy, nếu ông Dũng thuộc diện người hưởng chính sách như thương binh, là quân nhân có đủ điều kiện theo quy định nêu trên thì thuộc đối tượng được xem xét, giải quyết chế độ theo quyết định 142 ngày 27 tháng 10 năm 2008 của Thủ tướng Chính phủ. Thực.
Thực hiện chế độ đối với quân nhân tham gia kháng chiến chống Mỹ cứu nước dưới 20 năm công tác trong quân đội đã phục viên xuất ngũ về địa phương. Ông Lưu Văn Đức sống tại thành phố Hồ Chí Minh đề nghị giải đáp về chế độ trợ cấp đối với ông Lưu Văn Phú, bố đẻ của ông Đức, có 9 năm 8 tháng tham gia trong quân đội, được tặng thưởng nhiều huân huy chương kháng chiến nhưng chưa được hưởng chế độ. Ông Phú sinh năm 1945, nhập ngũ tháng 4 năm 1966 tại Sư đoàn 320 tỉnh Hải Dương, sau đó hành quân.
Theo đường Trường Sơn vào chiến trường Tây Nguyên và đóng quân tại C2 Tổng trại đoàn 75.
Tháng 12 năm 1975, ông Phú xuất ngũ về địa phương.
Ông Đức hỏi, theo các quy định hiện hành thì bố đẻ ông có được hưởng chế độ gì hay không?
Thực hiện chủ trương của Bộ Chính trị ngày 27 tháng 10 năm 20.
Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định số 142/2008 QĐ-TTg.
Về thực hiện chế độ đối với quân nhân tham gia kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Dưới 20 năm công tác trong quân đội đã phục viên xuất ngũ về địa phương.
Theo quyết định nêu trên, đối chiếu với quá trình công tác trong quân đội của ông Lưu Văn Phú.
Nếu ông Phú không thuộc diện hưởng chế độ hưu trí, chế độ mất sức lao động hoặc chế độ bệnh binh hàng tháng.
Thì ông Phú thuộc đối tượng được xem xét giải quyết chế độ trợ cấp một lần theo số năm thực tế công tác trong quân đội.
Từ tháng 4 năm 1966 đến tháng 12 năm 1975, đề nghị ông Phú đến Ủy ban Nhân dân xã nơi ông sinh sống.
Để được hướng dẫn giải quyết chế độ trợ cấp một lần. Vâng, xin cảm ơn luật sư Chu Đông. Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, hộp thư truyền hình Nhân dân nhận.
Được nhiều clip của khán giả bạn xem truyền hình phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình. Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, tổ biên tập hộp thư phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình, đồng thời trình Ban Giám đốc Truyền hình Nhân dân có công văn gửi các cơ quan chức năng liên quan vào cuộc.
Để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây mời quý vị và các bạn xem nội dung chi tiết.
Tuần qua, chương trình Hộp thư truyền hình nhận được phản ánh của người dân tại tỉnh Thái Bình.
Về tình trạng 4 km đường hộ đê tại hai xã Đông Lĩnh và Đông.
Xuống cấp nghiêm trọng trong 10 năm qua.
Theo người dân chia sẻ, dự án nâng cấp đường hộ đê sông Trà Lý, tỉnh Thái Bình có vốn đầu tư 76 tỷ đồng.
Khởi công từ năm 2009, sau đó dừng thi công từ năm 2015 đến nay do thiếu kinh phí.
Gần 10 năm qua, người dân tại khu vực này phải tự khắc phục bằng cách dùng gạch vỡ.
San lấp hố sâu, làm đường đi qua lại hàng ngày.
Đề nghị các cơ quan chức năng nhanh chóng giải quyết vấn đề này để tạo điều kiện cho người dân đi lại thuận tiện hơn.
Tại Kon Tum.
Nhiều hộ dân ở huyện Con Plong phản ánh về việc hơn 5 năm nhường đất để làm thủy điện Đắc Đrinh.
một trăm chín mươi hai hộ dân vẫn chưa nhận được tiền nền bù đất nương dãy
Được biết, thủy điện Đắc Đrinh vận hành từ năm 2014.
Nhưng dự án vẫn nợ hơn 59 tỷ đồng tiền bồi thường đất tái định cư với diện tích gần 200 ha.
Đề nghị các cơ quan chức năng xác minh và giải quyết nhanh chóng vấn đề này.
Vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này. Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính.
Chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.